Tiếp theo, các loại quả vải, xoài và thanh long được xuất khẩu vào Australia.
Vừa qua, Bộ Nông nghiệp và Nguồn nước Australia tiếp tục đánh giá về quy trình trồng nhãn.
Và kiểm tra đánh giá thực tế vùng trồng sơ chế đóng gói trái cây tại một số địa phương của Việt Nam.
Qua khảo sát vùng trồng tại hai tỉnh Bến Tre và Hưng Yên, Bộ Nông nghiệp và Nguồn nước Australia.
Đã đánh giá có khả năng nhãn của Việt Nam sẽ được cấp phép xuất khẩu sang Australia từ đầu năm hai nghìn hai mươi.
Đồng thời sẽ có báo cáo đánh giá và dự thảo các điều kiện nhập khẩu đối với mặt hàng này.
Đây là thông tin tốt cho ngành trái cây Việt Nam.
Mặc dù Australia là một nước nông nghiệp, nhưng trái cây Việt Nam xuất khẩu sang Australia là trái mùa.
Nên vẫn có khả năng tiêu thụ với giá cao tại thị trường này.